Đưa ra thông tin gian dối cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Nguyễn Văn Tồn trú tại thành phố Kon Tum, tỉnh Con Tum đã vay hơn 14 tỷ đồng của nhiều người rồi chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Tồn.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, sau nhiều năm vay tiền không có khả năng trả nợ.
Năm 2022, Tồn là phó trưởng phòng giao dịch của một ngân hàng đã đưa ra thông tin gian dối.
Là cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Do tin tưởng nên nhiều người đã cho Tuẩn vay hơn 14 tỷ đồng.
Thế nhưng sau khi nhận tiền, Tốn đã sử dụng để trả nợ cho người khác và tiêu dùng cá nhân.